Trong những năm qua, được sự quan tâm của nhà nước, trên địa bàn huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Nhiều hệ thống bờ sông đã được đầu tư kè chống sạt lở, đã giữ gìn cuộc sống ổn định của người dân.
Tuy nhiên, trước tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp như hiện nay, sau mỗi trận lũ đi qua.
Tình trạng sạt lở đất bờ sông trên địa bàn huyện lại diễn ra nghiêm trọng.
Đe dọa đến tình trạng cũng như tài sản của người dân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tuyến sông Nhùng, xã Triệu Tài, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Ông Trần Lãm năm nay đã 66 tuổi, là người đã từng chứng kiến không biết bao nhiêu trận mưa lũ đi qua.
Đã làm cuốn trôi rất nhiều diện tích đất đai, hoa màu, cây cối của gia đình ông.
Cũng như của bà con sống ven sông Nhùng này.
Thấp thỏm lo âu nhưng rồi cũng đành chấp nhận để nước lũ tàn phá đất đai, hoa màu và tài sản.
Thực trạng thì nó ăn vào.
Đã 70 mét rồi thì cứ một mùa mưa lũ thì dân Tà Hữu chúng tôi mà riêng gia đình bác.
Thì như vậy là rất lo âu, cứ mỗi năm như thế thì nó ăn mòn quá, không có đất để sản xuất.
Mà có thể là xâm hại đến đường xá và là nhà thờ vì đình làng nữa.
Còn đối với gia đình chị Nguyễn Thị Thu lại càng điêu đứng hơn.
Riêng đợt mưa lũ vừa qua, nước lũ đã ăn sâu vào tận chân tường nhà chị.
Cuốn trôi nhiều tài sản.
Ngôi nhà đầu tư xây dựng hàng trăm triệu đồng có nguy cơ đổ xuống sông chưa biết lúc nào.
Không còn giải pháp nào khác, sau khi lũ đi qua, gia đình chị đã đổ đất trồng tre chống sạt lở.
Cứu lấy nhà cửa, quán xá của mình.
Theo khảo sát thực tế cho thấy, khu vực sạt lở đất có chiều rộng.
Từ 50 đến 70 mét, chiều dài trên 200 mét.
Đặc biệt, các đợt mưa lũ trong những năm gần đây đã khiến cho đoạn sông Nhùng bị sạt lở nghiêm trọng.
Hàng trăm khối đất, hoa màu, cây cối bị lũ cuốn trôi xuống dòng sông, đe dọa trực tiếp đến tính mạng.
Tài sản cũng như hệ thống giao thông của xã và hàng chục hộ dân ở hai thôn Tả Hữu và Thâm Triều.
Xã Triệu Tài sống trong khu vực gần bờ sông.
Về phía chính quyền địa phương đã có cái biện pháp vận động nhân dân.
Cũng như là ở hai thôn là trồng cỏ cũng như là trồng tre để hạn chế cái sạt lở.
Nhưng quá trình là vận động như vậy, làm như vậy nhưng mà đến một mức là không thể chịu đựng được trong cái quá trình sạt lở.
Về chính quyền địa phương cũng kiến nghị với cấp trên tạo điều kiện hỗ trợ cho hai thôn.
Nói riêng và xã Triệu Tài nói chung để mà khắc phục cái hạn chế sạt lở.
Để ổn định đời sống nhân dân cũng như là sản xuất.
Trước thực trạng sạt lở.
Nghiêm trọng bờ sông Nhùng hiện nay tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Nhà dân cũng như đất sản xuất có nguy cơ bị cuốn trôi bất cứ lúc nào.
Trong khi để đầu tư hệ thống kè bờ chống sạt lở quá lớn.
Chính quyền địa phương và nhân dân ở đây cần sự quan tâm của nhà nước để sản xuất, làm ăn ổn định cuộc sống.